Thưa quý vị, mùng 1 Tết cha, mùng 2 Tết mẹ, mùng 3 Tết thầy.
Ngày hôm nay thì trong chuyến du xuân chúc Tết, chắc hẳn là ai ai cũng muốn lựa chọn một bộ trang phục thật là đẹp.
Nhưng vẫn phù hợp với thời tiết phải không ạ?
Vậy biên tập viên Nam Hà, chị có thể đưa ra một vài gợi ý tới quý vị khán giả được không?
Vâng ạ, ngày hôm nay thì ở khu vực Tây Bắc Bộ trời vẫn còn khá là lạnh, trời có nhiều mây, có mưa nhỏ ở vài nơi.
Sáng sớm vẫn còn có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, còn trưa chiều sẽ giảm mây hửng nắng.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 14 đến 17 độ, có nơi dưới 14 độ.
Quý vị nếu như đi du lịch tại khu vực này thì hãy mang thêm áo ấm và lưu ý quan sát kỹ khi lưu thông trên đường.
Bởi sương mù có thể sẽ che khuất tầm nhìn ạ.
Vâng, còn tại thủ đô Hà Nội thì đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Sau có mưa vài nơi, chiều hửng nắng nhẹ, nhiệt độ cao nhất từ 21 tới 23 độ C.
Và nhiệt độ này thì khi mặc áo dài, quý vị có thể quàng thêm một chiếc khăn mỏng vừa giữ ấm cho cơ thể.
Vừa tạo thêm vẻ duyên dáng cho chiếc áo dài.
Trong khi đó, mưa sẽ xuất hiện ở một vài nơi tại khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Quý vị khi lưu ý là khi đi du xuân chúc Tết thì hãy mang theo các vật dụng để che chắn cần thiết, tránh bị ướt mưa.
Vâng, hy vọng với những gợi ý vừa rồi sẽ giúp cho quý vị có một ngày vui xuân đón Tết thật trọn vẹn.